Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, về vụ việc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã lợi dụng vị trí công tác, can thiệp tác động các đơn vị cá nhân có trách nhiệm tại Bộ Y tế.
Để công ty Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành kit xét nghiệm COVID-19 trái quy định của pháp luật, giúp công ty Việt Á tiêu thụ.
Giúp công ty Việt Á tiêu thụ sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín tại các đơn vị địa phương.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Hành vi của ông Nguyễn Văn Trịnh phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, ra soát, kê biên.
Phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Sau hơn 30 giờ gây án, đối tượng dùng dao khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Trên địa bàn phường Thống Nhất đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Vào khoảng 21 h 20 phút ngày 27 tháng 11, một người phụ nữ 46 tuổi.
Trú tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cùng con gái 5 tuổi đang đi bộ trên đoạn đường ở khu phố 7, phường Thống Nhất.
Thì bị một đối tượng nam giới cầm dao vòng qua cổ.
Khống chế, cướp chiếc điện thoại. Quá bất ngờ, nạn nhân vùng vẫy kêu cứu.
Đã bị đối tượng dùng dao tấn công gây thương tích ở cổ. Một số người dân tại chơi.
Chạy tới giúp đỡ truy bắt đối tượng nhưng bị đối tượng dùng dao đe dọa.
Và chạy thoát cùng với tang vật. Sau khi nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa.
Đã bắt giữ đối tượng gây án Nguyễn Quang Vinh khi đang trốn trên địa bàn phường Phước Tân.
Quang Thị Chỉnh trú tại bản 2, phường Triềng An, thành phố Sơn La của tỉnh Sơn La, đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt gần 6 tỷ đồng vừa bị công an Sơn La bắt tạm giam để điều tra.
Trước khi bị bắt, Quang Thị Chỉnh là lưu trữ viên trường Cao đẳng Y tế Sơn La.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một số người dân, Chỉnh đã đưa thông tin có nhiều mối quan hệ.
Có thể xin việc làm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ năm 2018 đến nay, Quang Thị Chỉnh.
Đã nhận hồ sơ xin việc làm, xin chuyển công tác, xin đi học trường thiếu sinh quân.
Của 28 người trú tại địa bàn các huyện thành phố trên địa bàn.
Tỉnh Sơn La để chiếm đoạt số tiền 5 tỷ 763 triệu đồng.
Hiện nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Nếu ai là nạn nhân của Quàng Thị Chỉnh thì liên hệ với điều tra viên Trương Bá Thi.
Số điện thoại 0839 320 126 hoặc 069 2680 170 để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Với hành vi bắt.
Giữ người trái pháp luật, Nguyễn Văn Nam đã bị công an huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 11 năm 2022, do mâu thuẫn trong việc chia tiền đền bù dự án.
Đường bộ cao tốc Bắc Nam đi qua thôn Hà Môn, xã Cự Nẫm giữa gia đình của bố mẹ Nam với gia đình ông Nguyễn Văn Hướng.
Nên Nam đã chở Nguyễn Xuân Bảo mang theo một con dao dựa đến nhà ông Nguyễn Văn Hướng đe dọa.
Tại đây Nam đã cầm dao dựa kề vào cổ ông Hướng để khống chế, bắt ông Hướng phải đi đến nhà Nam.
Sau đó Nam chửi bới, hành hung ông Hướng. Mặc dù ông Hướng van xin nhưng Nam vẫn tiếp tục lấy một con dao dọa chém ông Hướng.
Sau đó hàng xóm chạy đến can ngăn thì sự việc mới dừng lại. Hậu quả ông Hướng bị thương phải đưa đi điều trị tại bệnh viện.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá thành công.
Một đường dây chuyên làm giả các văn bằng chứng chỉ. Người mua chỉ cần đặt hàng từ 2 đến 3 ngày là đã có các loại bằng cấp.
Thậm chí cả bằng đại học thạc sĩ giả chỉ từ 2 đến 3 triệu đồng.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi đến mức có cả tem chống hàng giả để hợp thức hóa giấy tờ.
Nhìn các bằng cấp chứng chỉ như thế này bằng mắt thường, rất khó phát hiện ra đây là các loại giấy tờ giả.
Máy móc sản xuất phôi bằng hiện đại. Thậm chí hàng nghìn chiếc tem chống hàng giả như thế này được các đối tượng sử dụng.
Nhằm hợp thức hóa các loại giấy tờ giả.
Đối tượng đã khai báo trước cơ quan điều tra là thực hiện hành vi này đã được.
Gần 2 năm nay bán rất nhiều các loại giấy tờ như thế này.
Cái tính chất thiệt hại và nó mặt vô hình cũng tương đối là rất là lớn, ảnh hưởng rất nhiều đến uy tín của các cái trường chuyên nghiệp.
Cũng như các trường đại học, các tổ chức xã hội.
Nếu mà để cái tình trạng này kéo dài nó gây một cái vấn đề là rất là bức xúc xã hội.
Do vậy là cần phải có cái sự phối hợp của các ban ngành đoàn thể cũng như là các tổ chức xã hội.
Để làm sao chúng ta ngăn chặn sớm được cái việc này. Ngày 15 tháng 12.
Năm 2022, tại khu vực bến xe Mỹ Hảo.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện Lý Văn Xuân, sinh năm.
1988, hộ khẩu thường trú tại Sơn Dương, Tuyên Quang.
Đang có hành vi bán bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi giả.
Cho một nam thanh niên với số tiền 2 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận các tài liệu trên đều là giả.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Xuân tại xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ.
Lực lượng chức năng thu giữ 23 tài liệu là văn bằng, bằng điểm giả.
Mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra bắt Vũ Mạnh Tuấn.
Trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn.
Tại khu đô thị Sài Đồng, quận Long Biên đã phát hiện thu giữ hàng trăm phôi văn bằng.
Chứng chỉ giả, hàng chục con dấu giả cùng nhiều máy móc, tài liệu liên quan.
Em là làm bên thiết kế, nhưng mà sau dần dần là nó hình thành cái nghề này. Mới đầu em tự làm cho em, xong bắt đầu em nảy sinh là làm cho mọi người. Để.

Đối với các tổ chức xã hội cũng như là các trường và các đơn vị tuyển nhân lực lao động.
Vào các tổ chức nhà nước cũng như là các cơ quan doanh nghiệp.
Chúng ta phải cần có cái sự tuyên truyền, giáo dục đến tất cả các cấp, các ngành.
Cũng như toàn thể các quần chúng nhân dân.
Nếu có cái nhu cầu như vậy, chúng ta làm như thế thì chắc chắn sẽ bị xử lý.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Với hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Nguyễn Hoài Nam trú tại thị trấn Tân Hiệp.
Huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Tân Hiệp.
Tiến hành kiểm tra tại một căn nhà ở tổ 9 khu phố Kinh B, thị trấn Tân Hiệp.
Đã bắt quả tang Nam đang có hành vi tàng trữ 22 bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Nam khai nhận khoảng vào chiều cùng ngày, bạn tên Tuấn nhờ Nam giữ hộ số ma túy đá trên.
Sau đó Nam đem tất cả 22 bịch ma túy đến căn nhà ở địa chỉ trên.
Và lấy ra một bịch để cùng sử dụng với hai đối tượng khác.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang cùng tăng vật.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian vừa qua thì nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Đã thiết lập các kênh trên không gian mạng để tuyên truyền, tương tác với người dân.
Tuy nhiên, cùng với các trang mạng chính thống thì hiện đã xuất hiện các tài khoản mạo danh.
Sử dụng trái phép thông tin hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi mạo danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này thì Bộ Công an cũng đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Bằng mắt thường, người đọc khó có thể phân biệt được những trang mạng xã hội như thế này.
Có phải mạo danh lực lượng công an hay không khi các đối tượng sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu.
Biểu tượng của lực lượng công an.
Và đã có hơn 1 triệu lượt người theo dõi những tài khoản này mà không biết rằng.
Chính mình đang tiếp tay cho kẻ xấu, phát tán nhiều hình ảnh phản cảm.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Mục đích của cái việc giả mạo này là.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán trang phục công an nhân dân.
Công cụ hỗ trợ, thiết bị phòng cháy chữa cháy không đúng cái tiêu chuẩn.
Thế rồi thì quảng cáo cái hàng cấm, hàng giả, lợi dụng cái uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Để mà chia sẻ thông tin các bài viết từ các trang chính thống thu lợi từ quảng cáo.
Và cái thứ tư, lợi dụng phát tán cái thông tin xấu độc.
Giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo lực lượng công an.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các cấp cũng chủ động xây dựng các giải pháp tuyên truyền.
Phòng ngừa tội phạm trên không gian mạng.
Như cách làm của công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là một điển hình.
Công an phường tìm kiếm các hội nhóm ở trên Facebook mà có liên quan đến.
Phường Mễ Trì hoặc là những khu vực xung quanh, và sau đó thì mình triển khai liên kết với họ.
Để trong tuyên truyền trên các hội nhóm đấy.
Đến thời điểm này chúng tôi cũng đã liên kết được với 23 nhóm.
Và tổng số thành viên của 23 nhóm hoạt động thường xuyên là khoảng trên 300.000 thành viên.
Sau khi mà được các đồng chí công an khu vực tuyên truyền.
Bản thân tôi cũng là tổ phó tổ dân.
Phố số 5 thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động nhân dân.
Và chia theo nhóm, chia theo ngõ để cho các ông các bà biết là vào cái công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của tội phạm ẩn danh trên không gian mạng.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Đòi hỏi mỗi người dân phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web, tài khoản lừa đảo.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Công khai trên mạng xã hội để các đối tượng có thể lợi dụng vi phạm pháp luật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP gửi về qua điện thoại.
Không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc, không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng khi chưa được xác thực, kiểm chứng.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an hoặc cơ quan nhà nước để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất để kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc vu khống để đòi nợ tại công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power Law.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an quận 12 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và một số đơn vị nghiệp vụ.
Kiểm tra hành chính công ty luật trách nhiệm hoạn Power Law, địa chỉ quốc lộ 1, phường An Phú Đông, quận 12.
Sau đó phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận 12 khám xét công ty trên.
Kiểm tra nhanh phát hiện ban giám đốc và 83 nhân viên công ty có nghi vấn liên quan đến hoạt động phạm tội.
Tiến hành lấy lời khai, công an xác định 35 đối tượng có hành vi sử dụng, cắt ghép hình ảnh vu khống.
Đưa thông tin sai sự thật về người vay tiền để bôi nhọ danh dự nhân phẩm tổ chức cá nhân với mục đích thu hồi nợ.
Qua quá trình đấu tranh truy xét, Công an quận 12 tp Hcm đã họp liên ngành và thống nhất ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 13 đối tượng về tội vu khống theo điều 156 Bộ luật hình sự.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Đặng Quang, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Lông.
Phạm Nguyên Vũ, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Lông, Đường Công Đức.
Công chức địa chính xã Quảng Sơn, huyện Đắk Lông và Ca Tăng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Som.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 3 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long đã cấp 65 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất trên tổng diện tích là 49,9 ha thuộc quy hoạch ba loại rừng được nhà nước.
Giao cho Viện Khoa học Lâm nghiệp Nam Trung Bộ Tây Nguyên và 1,954 ha được giao cho Vườn Quốc gia Tà Đùng quản lý.
Theo kết quả điều tra, việc cấp 65 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này là sai quy định.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 4,1 tỷ đồng và thuộc trách nhiệm của bốn bị can nói trên.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ trong việc lời qua tiếng lại.
Phạm Văn Sô, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã dùng dao đâm chết nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo.
Theo cáo trạng vào tối ngày 22 tháng 6 năm 2022, trong lúc đang đậu xe để xuống hàng hóa.
Giữa Phạm Văn Sô và Hồ Văn Linh cùng chú tại huyện U Minh có xảy ra xô xát.
Sô đã dùng dao đâm vào vùng bụng của Hồ Văn Linh.
Sau đó Sô và người quen đã chở anh Linh đến bệnh viện cấp cứu.
Dạng sáng hôm sau, nạn nhân tử vong, Sô đến cơ quan công an đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Sô 12 năm tù giam về tội giết người.
Vào sáng ngày hôm nay, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực tầng 3 của một ngôi nhà kinh doanh đồ gỗ 4 tầng.
Có địa chỉ đầu ngõ 146 Minh Khai, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm, công an quận Hoàng Mai.
Đã điều 6 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường, đám cháy lan nhanh lên khu vực tầng thượng.
Chủ yếu là mái tôn, phá vỡ các kết cấu tạm một số nhà liền kề.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang tiến hành thống kê thiệt hại tài sản và làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy.
Căn cứ kết quả xác minh nơi cư trú của người bị tố giác về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Không có mặt tại địa phương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thông báo quyết định truy nã đối tượng.
Nguyễn Đức Toàn, sinh ngày 28 tháng 5 năm 1989, giới tính nam, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không.
Số chứng minh nhân dân 186862582, cấp ngày 2 tháng 2 năm 2007, nơi cấp Công an tỉnh Nghệ An, quê quán Nghệ An.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, xóm 2, xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Họ tên cha Nguyễn Văn Duyến, họ tên mẹ Ngô Thị Xuân, vợ Đinh Thị Thủy, sinh năm 1997, là người bị tố giác về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện không rõ đang ở đâu, cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các đơn vị địa phương phối hợp truy tìm.
Khi thấy đối tượng truy tìm nêu trên, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.